Bão Sarika đã đổ bộ vào tỉnh Hải Nam, miền Nam Trung Quốc.
Đây là trận bão thứ 21 đổ bộ vào nước này trong năm nay.
Cục Khí tượng tỉnh Hải Nam cho biết bão Sarika với sức gió 162 km một giờ ở tâm bão.
Đã đổ bộ vào thị trấn Hòa Lạc thuộc huyện Vạn Ninh vào lúc 9 giờ 50 phút theo giờ địa phương.
Hơn 520.000 người dân trong khu vực tỉnh Hải Nam đã được thông báo sơ tán trước mưa lớn và gió giật mạnh.
Bão Sarika còn được dự báo những ngày tới sẽ ảnh hưởng đến các khu vực lân cận.
Như Quảng Đông, Quảng Tây và Hồ Nam của Trung Quốc.
Trong tháng 9 vừa qua, Trung Quốc đã hứng chịu 3 trận bão lớn.
Siêu bão Meranti khiến 28 người thiệt mạng, gây thiệt hại kinh tế lên tới gần 17 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với khoảng 2,6 tỷ đô la.
Tiếp đến là bão Malakas với sức gió lên tới 198 km một giờ.
Khiến hàng trăm chuyến bay phải hủy, vận tải đường biển và đường sắt ngừng hoạt động.
Sau đó bão Megi khiến 5 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.